Công ty tài chính không được cho vay tiền mặt với khách hàng có nợ xấu, đồng thời tỷ lệ cho vay tiền mặt trên tổng dư nợ cho vay tiêu dùng tại các công ty sẽ giảm về 70% từ năm 2021 và giảm dần đến 30% vào năm 2024.
Đây là nội dung thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 43 của Ngân hàng Nhà nước quy định cho vay tiêu dùng của công ty tài chính.
Quy định trên nhằm kiểm soát việc giải ngân trực tiếp cho khách hàng, bảo đảm khách hàng sử dụng vốn vay đúng mục đích vay vốn ghi trong hợp đồng cho vay tiêu dùng.
Thông tư mới ban hành cũng yêu cầu các công ty tài chính có biện pháp đôn đốc, thu hồi nợ phù hợp với các đặc thù của khách hàng và không bao gồm biện pháp đe dọa đối với khách hàng.
Trong đó số lần nhắc nợ tối đa là 5 lần một ngày.
Hình thức nhắc nợ, thời gian nhắc nợ do các bên thỏa thuận.
Trong hợp đồng cho vay tiêu dùng nhưng phải trong khoảng thời gian từ 7 giờ đến 21 giờ.
Ngoài ra là một số quy định khác.